Vào tối ngày hôm qua, người dân bất ngờ phát hiện cột khói bốc lên cao kèm theo lửa phát ra từ một căn nhà nằm trong hẻm.
Rất may lực lượng cứu hỏa đã có mặt kịp thời và khống chế thành công đám cháy.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h 20 phút, lửa bốc lên tại dãy nhà liền kề tại địa chỉ 115/3 Hưng Phú, quận 8, tp hcm.
Người dân hô hoán dùng bình cứu hỏa dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, cảnh sát chữa cháy quận 8 điều 4 xe cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường.
Sau khoảng 30 phút đám cháy được dập tắt, vụ cháy khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi, một số nhà dân xung quanh cũng bị ảnh hưởng.
Hiện trường được phong tỏa để công an điều tra nguyên nhân vụ cháy.